Do Công an thành phố Hà Nội tổ chức vào sáng ngày hôm nay. Dự hội nghị có đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Năm qua, lực lượng công an thủ đô đã chủ động nắm chắc tình hình, không để bị động bất ngờ và làm tốt công tác tham mưu.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, giải quyết các vấn đề tồn tại phức tạp nổi lên trên địa bàn thủ đô.
Theo đó, công tác bảo vệ an ninh quốc gia tiếp tục được thực hiện hiệu quả, công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội được tập trung thực hiện quyết liệt.
Đã điều tra, khám phá hơn 5.050 vụ, gần 10.020 đối tượng phạm tội về trật tự xã hội.
Bên cạnh đó, Công an thành phố Hà Nội tiếp tục triển khai có hiệu quả đề án 06 của Chính phủ, duy trì đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công tác vận động quân chúng, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tiếp tục được chú trọng, tăng cường.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, năm 2024 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, là năm thứ tư.
Năm tăng tốc để tạo tiền đề đến năm 2025 về đích, thực hiện thắng lợi các nghị quyết của Đảng, của Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Vì vậy, Công an thành phố Hà Nội cần sớm nhận diện thời cơ cũng như khó khăn, thách thức đặt ra để chủ động triển khai các phương án.
Kế hoạch ứng phó, phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý kịp thời, hiệu quả các tình huống phức tạp về an ninh trật tự có thể xảy ra ngay từ đầu.
Và tại cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an thủ đô cần tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn.
Thực hiện mục tiêu cao nhất, bao trùm nhất, đó là giữ vững an ninh quốc gia, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô phải được đặt ra ở mức độ cao nhất, nghiêm ngặt nhất.
Tuyệt đối không để xảy ra sai sót.
Cùng với đó, tiếp tục nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản. Đây là nền tảng xương sống cốt lõi của công tác công an.
Nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự để phục vụ sự quản lý, điều hành.
Quản trị xã hội và phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thủ đô.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục An ninh Điều tra Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023.
Và triển khai công tác năm 2024.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Trong năm 2023, hoạt động an ninh điều tra toàn quốc đã đảm bảo tuân thủ nghiêm túc các quy định của pháp luật.
Sự chỉ đạo của cấp trên, tổ chức thực hiện tốt các kế hoạch công tác, tập trung lực lượng giải quyết các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia.
Và các vụ án, vụ việc trọng điểm, phức tạp, tiến độ điều tra đúng thời hạn theo luật định.
Chất lượng công tác điều tra, xử lý án đáp ứng được mục tiêu, yêu cầu đề ra.
Tỷ lệ án đề nghị truy tố đạt 99,2 số vụ.
Số bị can so với tổng số án đã kết thúc điều tra, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Các vụ án đình chỉ điều tra đều đúng căn cứ pháp luật.
Chia sẻ với những thành tích của lực lượng an ninh điều tra trong thời gian qua, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị.
Trong thời gian tới, cần triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ trọng tâm đặt ra.
Chủ động theo dõi, nắm tình hình công tác an ninh điều tra toàn quốc để kịp thời chỉ đạo.
Hướng dẫn công an các đơn vị địa phương trong công tác bắt giữ, điều tra, xử lý tội phạm, đồng thời tập.
Trung hơn nữa công tác phân tích, dự báo, đánh giá tình hình các loại tội phạm.
Để tham mưu, đề xuất với lãnh đạo Bộ Công an, chỉ đạo giải quyết kịp thời.
Có hiệu quả các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia cũng như các vụ án kinh tế tham nhũng.
Các vụ án trọng điểm được dư luận quan tâm.
Ghi nhận những kết quả đạt được năm vừa qua, hội nghị đã tổ chức trao tặng nhiều phần thưởng.
Cao quý cho các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức.
Hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai chương trình công tác năm 2024.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2023, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã đoàn kết, thống nhất, khắc phục mọi khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, thực hiện nghiêm phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả, thực hiện tốt chức năng tham mưu quản lý nhà nước về điều tra hình sự theo thẩm quyền, chủ động.
Nhận diện, nắm chắc tình hình tội phạm, nâng cao chất lượng, hiệu quả điều tra, xử lý tội phạm và xây dựng cơ quan cảnh sát điều tra. Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương chiến công và thành tích xuất sắc trong công tác của toàn thể lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an. Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra thời gian tới.
Tập trung vào những giải pháp trọng tâm trên ba nhóm vấn đề: phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ.
Và hoạt động điều tra xử lý tội phạm, trong đó phải thường xuyên hướng dẫn, chỉ đạo hệ lực lượng tập trung.
Phân tích đánh giá các nguyên nhân, điều kiện của tội phạm, nhận diện bức tranh tội phạm tại các đơn vị địa phương.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Trao huân chương chiến công hạng nhì tặng Thiếu tướng Trương Thọ Toàn.
Phó Chánh Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, trao cờ thi đua xuất sắc của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tặng phòng điều tra thẩm định hồ sơ tố tụng, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Bộ Công an.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị triển khai công tác phòng chống tội phạm về môi trường năm 2024.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe đại diện Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Báo cáo một số kết quả công tác trong năm 2023, phương hướng mục tiêu nhiệm vụ năm 2024.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương những nỗ lực, kết quả đạt được.
Trong năm 2023 của lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Đồng tình với những giải pháp, nhiệm vụ được xác định trong năm 2024, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh.
Dự báo tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về môi trường tiếp tục diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường cần quán triệt nghiêm túc kết luận của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại Hội nghị Công an toàn quốc 79, bám sát chương trình kế hoạch hành động, xác định và phát huy hơn nữa.
Vai trò vị trí của mình, trong đó tập trung công tác phòng ngừa, tham mưu cho Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an.
Những chủ trương chính sách phù hợp hiệu quả trong phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về môi trường.
Thực hiện có hiệu quả hơn nữa công tác nghiệp vụ, công tác nắm tình hình, nâng cao khả năng dự báo về những diễn biến của tội phạm.
Vi phạm pháp luật về môi trường, tập trung triển khai có hiệu quả các đề án xây dựng hệ lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Tăng cường phối hợp chặt chẽ có hiệu quả trong hệ lực lượng nói riêng, các cơ quan liên quan nói chung để thực hiện tốt các mục tiêu nhiệm vụ đặt ra.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đã trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng cho các cá nhân của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Và trao bằng khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai công tác năm 2024 tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Bộ Công an.
Vào sáng ngày hôm nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Năm 2024, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cần tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác nghiệp vụ.
Trong đó chủ động nhận diện, triển khai đồng bộ các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự, an toàn cho đối tượng cảnh vệ.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác cảnh vệ trong tình hình mới.
Trong năm 2023, Bộ Tư lệnh đã phối hợp bảo vệ tuyệt đối an toàn trên 2.500 cuộc lượt hoạt động.
Của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các sự kiện đặc biệt quan trọng, đoàn khách quốc tế đến thăm.
Làm việc tại Việt Nam, phối hợp tổ chức tiếp đón hướng dẫn an toàn trên 2 triệu lượt khách vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và khu di tích lịch sử văn hóa Ba Đình, đảm bảo tuyệt đối an toàn, an ninh các khu vực mục tiêu trọng yếu.
Năm 2023, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã vinh dự được nhà nước tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ ba.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày thành lập, được Thủ tướng Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc.
Từ những kết quả đạt được, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị năm 2024, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cần chú trọng làm tốt hơn nữa công tác tham mưu chiến lược.
Nhất là công tác nắm, nghiên cứu, dự báo, đánh giá tình hình liên quan trực tiếp đến công tác cảnh vệ.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, chủ động tham mưu hoàn thiện pháp luật về cảnh vệ.
Trong đó sớm hoàn thiện việc sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cần tăng cường công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế và sớm ký kết các văn bản hợp tác trong lĩnh vực cảnh vệ.
Nâng cao việc trao đổi kinh nghiệm, kỹ năng giải quyết các vụ việc, tình huống trong bảo vệ đối tượng cảnh vệ.
Đồng thời, làm tốt công tác huấn luyện đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ, sử dụng thành thạo hiệu quả trang thiết bị.
Có ứng dụng khoa học kỹ thuật, nâng cao sức chiến đấu chính quy, tinh nhuệ và hiện đại của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc cũng đã vinh dự được nhận các phần thưởng cao quý của Bộ Công an trao tặng.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai công tác năm 2024 của Cục Công nghệ Thông tin.
Năm 2023, Cục Công nghệ Thông tin đã chủ động thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước, triển khai ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin.
Đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân, đã chủ động nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về nghiên cứu, ứng dụng, phát triển công nghệ thông tin trong công an nhân dân, tham mưu bộ các giải pháp kỹ thuật.
Các chương trình, dự án công nghệ thông tin trọng điểm trong Công an Nhân dân, trong đó tập trung hoàn thành các nhiệm vụ được giao liên quan đến đề án 06 của Chính phủ.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Cục Công nghệ Thông tin thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước.
Về nghiên cứu, ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin trong công an nhân dân, nghiên cứu xây dựng các giải pháp kỹ thuật.
Triển khai các chương trình dự án công nghệ thông tin lớn trọng điểm, tăng cường công tác quản lý nhà nước về hệ thống kỹ thuật kiểm soát an ninh.
Làm tốt nhiệm vụ đơn vị chuyên trách về an toàn thông tin trong Công an Nhân dân, nâng cao năng lực đảm bảo an toàn thông tin số.
Đặc biệt quan tâm công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, siết chặt kỷ luật kỷ cương, đẩy mạnh công tác kiểm tra giám sát, chấp hành nghiêm các quy định của Đảng, điều lệnh Công an nhân dân. Vào sáng ngày.
đẩy mạnh công tác kiểm tra giám sát chấp hành nghiêm các quy định của đảng điều lệnh công an nhân dân
Năm qua, Công an tỉnh Tuyên Quang đã bám sát nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Chủ động tham mưu ban hành nhiều văn bản chỉ đạo về công tác đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững an ninh chính trị nội bộ.
An ninh kinh tế, an ninh dân tộc, tôn giáo, an ninh xã hội, an ninh mạng, an ninh phi truyền thống, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Công tác phòng chống tội phạm đạt và vượt các chỉ tiêu đề ra, kéo giảm 10,49% tội phạm về trật tự xã hội so với năm 2022.
Tỷ lệ điều tra khám phá án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 94,59%. Quyết liệt triển khai thực hiện đề án 06 với nhiều cách làm sáng tạo, hiệu quả.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Bí thư Tỉnh ủy và Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao đóng góp của lực lượng Công an Tuyên Quang.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn năm 2023, đồng thời nhấn mạnh trong năm 2024 với phương châm hành động.
Phát huy truyền thống quê hương cách mạng, thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến, quyết tâm xây dựng công an Tuyên Quang thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Công an tỉnh Tuyên Quang cần tổ chức thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương về công tác công an năm 2024.
Gắn với chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiệm vụ chính trị của tỉnh, thực hiện hiệu quả mục tiêu kéo giảm tội phạm.
Tuyệt đối không để xảy ra tội phạm có tổ chức, hoạt động theo kiểu xã hội đen, làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Trọng tâm là thực hiện đề án 06 của chính phủ. Trước mắt, thực hiện quyết liệt có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, lành mạnh.
Hôm nay tại trại tạm giam Công an tỉnh Vĩnh Long, cơ quan thi hành án hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long đã tổ chức lễ công bố các quyết định tha tù trước thời hạn có điều kiện đợt cuối năm 2000.
Đợt này, tỉnh Vĩnh Long có 3 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam Công an tỉnh và nhà tạm giữ Công an huyện Long Hồ, huyện Bình Tân được nhận quyết định tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Các phạm nhân được tha tù trước thời hạn có thời gian từ 4 tháng đến 7 tháng.
Đây là những phạm nhân có ý thức cải tạo tốt, tích cực lao động, chấp hành tốt nội quy quy chế của trại tạm giam, nhà tạm giữ.
Việc xét tha tù trước thời hạn là một trong những chính sách khoan hồng nhân đạo của Đảng và Nhà nước ta đối với những người lầm lỗi.
Các phạm nhân được nhận quyết định tha tù trước thời hạn có điều kiện lần này càng có ý nghĩa thiết thực khi Tết Nguyên đán Giáp Thìn sắp đến.
Tạo điều kiện cho phạm nhân đã cải tạo tốt sớm có cơ hội làm lại cuộc đời, hòa nhập cộng đồng, trở thành người có ích cho gia đình và xã hội. Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về kết quả trong 15 ngày đầu ra quân tấn công.
Công tác phòng ngừa ngay từ cơ sở, tăng cường công tác quản lý đối tượng, đẩy mạnh đấu tranh quyết liệt với một số loại tội phạm như tội phạm ma túy, pháo, quyết tâm bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn để nhân dân vui Tết đón xuân an toàn, hạnh phúc. Với quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt trong lãnh đạo chỉ đạo và triển khai thực hiện, qua 15 ngày ra quân, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Được đảm bảo, không xảy ra đột xuất bất ngờ. Công an tỉnh phát hiện 28 vụ, 74 đối tượng phạm pháp hình sự liên quan đến các hành vi trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản.
Đấu tranh triệt xóa 36 vụ việc với 150 đối tượng có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, bắt 16 vụ 28 đối tượng tàng trữ, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Phát hiện 31 vụ vi phạm pháp luật về môi trường.
Từ nay đến sau Tết Nguyên đán, Công an toàn tỉnh tiếp tục thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Nhất là các loại tội phạm thường gây án trong dịp Tết như cướp, cướp giật, trộm cắp, những vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen, đánh bạc.
Tăng cường đấu tranh mạnh với tội phạm ma túy, tội phạm kinh tế, môi trường, siết chặt quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.